Thưa quý vị, sáng nay 3 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2024.
Và hội nghị trực tuyến chính phủ với địa phương.
Theo chương trình, phiên họp tập trung thảo luận đánh giá tình hình kinh tế xã hội tháng 3 và quý 1 năm 2024.
Tình hình giải ngân vốn đầu tư công và ba chương trình mục tiêu quốc gia.
Tình hình triển khai nghị quyết số 01 năm 2024 của Chính phủ.
Công tác chỉ đạo điều hành của chính phủ trong tháng 3 và quý 1 năm 2024.
Báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2023.
Cùng một số nội dung quan trọng khác.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, mặc dù kết quả đạt được là cơ bản.
Nhưng nước ta vẫn còn nhiều tồn tại, hạn chế và khó khăn, thách thức.
Về quan điểm chỉ đạo, điều hành, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục bám sát nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Sự lãnh đạo của Trung ương, Bộ Chính trị và lãnh đạo chủ chốt.
chiến lược phát triển kinh tế xã hội hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi ba
hai mươi một hai nghìn ba mươi, các kế hoạch 5 năm giai đoạn 2021-2025, các nghị quyết chỉ thị của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Kiên quyết, không lùi bước trước khó khăn, giữ vững bản lĩnh, kiên định mục tiêu đề ra.
Nắm chắc diễn biến tình hình trong nước, quốc tế, nâng cao năng lực phân tích, dự báo.
Huy động, sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực, kết hợp hài hòa chặt chẽ giữa nguồn lực bên trong và bên ngoài.
Giữa trung ương và địa phương, giữa sức mạnh dân tộc và sức mạnh thời đại.
Giữa sức mạnh doanh nghiệp trong nước, ngoài nước với sức mạnh của nhân dân.
Đẩy mạnh phân cấp, phân quyền, phân bổ nguồn lực, nâng cao năng lực thực thi gắn với tăng cường kiểm tra, giám sát.
Cùng với đó, Thủ tướng yêu cầu đẩy mạnh tăng trưởng kinh tế trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó tiếp tục làm mới các động lực tăng trưởng truyền thống, đầu tư, tiêu dùng, xuất khẩu.
Và bổ sung, thúc đẩy các động lực tăng trưởng mới, đẩy mạnh huy động mọi nguồn lực.
Thúc đẩy sản xuất kinh doanh, tạo việc làm sinh kế cho người dân, tạo động lực thúc đẩy tăng trưởng nhanh và bền vững.
Đẩy mạnh ba đột phá chiến lược về hoàn thiện thể chế, xây dựng hạ tầng chiến lược đồng bộ hiện đại.
Đào tạo nhân lực chất lượng cao.
Trong đó, phấn đấu hoàn thành trong tháng 4 việc xây dựng, ban hành các văn bản hướng dẫn thi hành luật đất đai.
Luật các tổ chức tín dụng, luật kinh doanh bất động sản, luật nhà ở.
Chuẩn bị tốt các dự án luật trình tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, đẩy mạnh hoạt động đối ngoại, hội nhập quốc tế.
Tại hội nghị, Thủ tướng cũng giao một số nhiệm vụ cụ thể cho các bộ ngành địa phương với mốc thời hạn hoàn thành cụ thể.